Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuất 8.500 thùng mì tôm trong kho lương thực dự trữ.
Chia về các huyện Phong Điền, Quảng Điền, thị xã Hương Trà, Hương Thủy.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Ban Chỉ huy quân sự các huyện, thị xã dùng phương tiện đặc trùng.
Chuyển lương thực đến người dân, kịp giúp người dân có lương thực chống lũ và ứng phó bão số 6 sắp đến.
Huyện Quảng Điền nhận 5.000 thùng, Phong Điền nhận thêm 1.000 thùng, thị xã Hương Trà 2.000 thùng, Hương Thủy 500 thùng.
Việc vận chuyển lương thực đã được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành từ sáng nay.
Tính đến thời điểm hiện tại, Thừa Thiên Huế vẫn có mưa rất to, khả năng đến tối nước trên các sông vẫn tiếp tục lên cao.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các đơn vị tiếp tục duy trì thực hiện các phương án phòng tránh bão lũ.
Tiếp tục theo dõi, tiến hành di rời dân trong trường hợp cần thiết, đặc biệt là với những địa phương có thể ảnh hưởng do nước biển dâng.